Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 6 giờ sáng nay,
Tổng số ca mắc COVID-19 tại nước ta vẫn là 265 trường hợp.
Trong đó có 160 người từ nước ngoài, chiếm 60%, 105 người lây nhiễm trong cộng đồng, chiếm 39.
Và cũng trong sáng nay thì Việt Nam chưa ghi nhận ca mắc mới.
Đến thời điểm này, 146 người đã bình phục, chiếm hơn một nửa trong tổng số 265 ca mắc.